Trận lũ lịch sử quét qua huyện Mường La, tỉnh Sơn La, xã Nạm Păm được ghi nhận là xã chịu thiệt hại lớn nhất.
Hàng trăm hộ gia đình phút chốc đã trở thành trắng tay.
Chia sẻ với bà con vùng lũ trong lúc khó khăn, cán bộ, chiến sĩ, công chức, đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Đã có nhiều hành động thiết thực, kịp thời, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về các hoạt động cứu trợ này.
Sau cơn lũ dữ, xã Nậm Păm hoang tàn, ngổn ngang đất đá, 15 người chết, 15 người bị thương, hàng trăm ngôi nhà bị phá hủy.
Ruộng vườn bị vùi lấp hoàn toàn, cùng nhiều tài sản có giá trị của gần 700 hộ gia đình đã không còn.
Hệ thống hạ tầng cầu đường, trường học, trạm y tế bị phá hủy.
Con đường duy nhất liên thông 7 xã cũng bị hư hỏng nặng, khiến việc di chuyển ứng cứu cho bà con vùng lũ trở nên gian nan và đầy hiểm nguy.
Mọi người thì không, riêng tôi không suy nghĩ một vấn đề gì cả, chỉ thấy là tìm cái cách nào, nghĩ được cách nào mà thực tế nhất bây giờ.
Cần nhất bây giờ là lúc mà sau cơn lũ một ngày, ngày đầu tiên thì vì bận công việc đang cứu trợ bí cho bà con ở Triềng Xung.
Xong cái là ngày hôm sau là trong ngày hôm đấy là chuẩn bị hết đồ đạc, là tối hôm đó chuẩn bị đêm trong đêm là sáng hôm sau là vào đây.
Để nấu bữa cơm gọi là đưa đi phát.
Khi nấu ra những suất cơm xong là cho các em, rồi các tình nguyện viên, rồi các anh bộ đội công an.
Sẽ điệu mỗi người 20 suất cơm.
Thấy rất là thương bà con, tại vì cái ngày đầu tiên khi mà hội mình vào, hội mình còn chưa có xe đi vào đây.
Anh em nấu cơm ở gần ngoài thị trấn, sau đó là đi bộ để vào đem vào cho bà con.
Nói chung là bây giờ xe cộ vào nó cũng đỡ hơn, mọi cái khó khăn cũng đã được khắc phục rất là nhiều.
Cũng chính trong những lúc hoạn nạn khó khăn này, tinh thần lá lành đùm lá rách đầy nhân văn của con người Việt Nam.
Mới được thể hiện một cách rõ ràng nhất.
Thì năm nay thì có cái rất là không may là cái mưa lũ nó xảy ra.
Và cái thiệt hại nó rất ảnh hưởng đến cái cuộc sống của gia đình các em.
Cũng như là cái nguy cơ các em sẽ bỏ học sẽ nhiều hơn.
Nên vì thế là năm nay cái chương trình của báo Tuổi Trẻ là chúng tôi cho rằng là có một cái ý nghĩa hơn.
Vào đúng cái thời điểm này, những cái phần quà mà những cái học bổng mà báo.
Của bạn đọc của báo Tuổi Trẻ trao tặng cho các em học sinh đây là một phần rất nhỏ.
Nhưng mà chúng tôi cũng mong muốn là.
Góp vào cái thêm vào cho các em để tạo cho các em cái cơ hội tiếp tục được theo đuổi con đường học hành của mình.
Em cảm thấy rất vui và vinh dự khi nhận được suất học bổng này.
Em sẽ dùng số tiền này để mua sách vở, bút để chuẩn bị cho năm học mới.
Để khắc phục những hậu quả của trận lũ vừa qua tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Sẽ cần nhiều thời gian, nhân lực, tiền của và sự vào cuộc mạnh mẽ từ trung ương đến địa phương.
Cùng sự hỗ trợ nhiều hơn nữa từ cộng đồng.